Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay ở phía bắc của nước ta.
Một bộ phận không khí lạnh đang tăng cường xuống phía Nam. Dự báo trong đêm nay và sáng mai.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, sau đó là Bắc Trung Bộ.
Ngày và đêm nay thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn, sau đó có mưa vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ thấp nhất 14 độ, cao nhất là 19 độ C.
Ngày mai ngày 19 tháng 1 trời có lúc có mưa, mưa nhỏ, tiếp tục rét. Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1, ở phía đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục trở rét.